Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa di lý đối tượng Hoàng Văn Thê, 24 tuổi, ngụ tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người, cướp tài sản xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 7 năm 2022 tại xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Theo hồ sơ, tối ngày 12 tháng 7, Công an thị xã Duyên Hải tiếp nhận tin báo có một người đàn ông nằm bất tỉnh gần công ty điện gió Trung Nam ở ấp Bào Sen, xã Long Toàn.
Cơ quan công an xác định nạn nhân là ông Trần Vĩnh Xuân, 61 tuổi, nghề nghiệp chạy xe ôm, ngụ ấp Định An, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải.
Qua điều tra xác minh được biết khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, khi đang đứng đợi khách tại bến xe thị xã Duyên Hải thì có một nam thanh niên đến kêu ông Xuân trở về hướng công ty điện gió Trung Nam.
Khi đến khu vực vắng vẻ, người thanh niên yêu cầu ông Xuân dừng xe lại rồi dùng dao chém nhiều nhát vào người ông Xuân gây thương tích rồi cướp xe mô tô chạy khỏi hiện trường.
Qua công tác xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định đối tượng khả nghi là Hoàng Văn Thê và hiện đang lẫn trốn tại cơ khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, nên đã phối hợp với công an địa phương nhanh chóng bắt giữ Thê.
Tại cơ quan công an, Hoàng Văn Thê khai nhận bản thân nghiện ma túy. Trước khi gây án một ngày, y di chuyển đến tỉnh Trà Vinh với ý định tìm việc làm tại công ty điện gió Trung Nam.
Khi bắt được xe ôm, Thê nảy sinh ý định cướp tài sản để bán lấy tiền nên giả vờ làm rớt điện thoại và kêu người lái xe dừng lại, sau đó thực hiện hành vi phạm tội.
Gây án xong, Thơ đem bán chiếc xe mô tô vừa cướp được tại một tiệm cầm đồ ở thị xã Duyên Hải với giá 5 triệu đồng, rồi di chuyển bằng xe khách qua các tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang, Hà Nội, rồi trốn ra cửa khẩu Móng Cái thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.